Sáng ngày 26 tháng 9 tại Hà Nội, Viện Khảo cổ học, Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam đã tổ chức hội nghị.
Thông báo khảo cổ học lần thứ 54 năm 2019. Tham dự có đông đảo các nhà khoa học, đại biểu các cơ quan hữu quan.
Các tổ chức trung ương, địa phương và đại biểu quốc tế.
Hội nghị đã nhận được 360 tham luận, gồm 95 bài về khảo cổ học tiền sử, 206 bài khảo cổ học lịch sử.
43 bài khảo cổ học Champa, Óc Eo, 11 bài khảo cổ học dưới nước và 5 bài về các hoạt động tiêu biểu của các cơ quan chuyên ngành.
Đây là những kết quả của hơn một năm hoạt động sôi nổi, nghiêm túc và khoa học của ngành khảo cổ học.
Cũng như các cá nhân quan tâm đến khảo cổ học.
Trong đó nổi bật là tổng kết 5 năm hợp tác khai quật Việt Nga tại hệ thống di tích đá cũ An Khê, Gia Lai.
Hội thảo quốc tế về kỹ nghệ sơ kỳ đá cũ An Khê đã đánh giá, khẳng định thêm một bước giá trị của di tồn văn hóa đá cũ An Khê.
Với sự xuất hiện của người nguyên thủy sớm nhất hiện biết ở Việt Nam.
Theo các chuyên gia, những thành quả nghiên cứu đã đem lại hiệu ứng xã hội tích cực vì các mục tiêu soi sáng lịch sử.
Gìn giữ và phát huy giá trị di sản văn hóa của đất nước.